các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Theo thông tin từ phía gia đình, thai phụ tử vong là Tạ Thị Vân sinh năm 1984 ở xã Quảng Bị, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Trước đó, cách đây 3 ngày, thai phụ làm thủ tục nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa huyện Chương Mỹ để chờ sinh trong tình trạng hoàn toàn khỏe mạnh.
Tới hơn 22 h ngày 30 tháng 9, thai phụ xuất hiện nhiều cơn đau bụng và sức khỏe yếu.
Vì lo lắng nên phía gia đình đã yêu cầu mổ đẻ, nhưng phía bệnh viện hẹn đến sáng ngày 1 tháng 10 mới tiến hành mổ đẻ.
Đến khoảng 4 giờ ngày 1 tháng 10, do sức khỏe yếu quá nên thai phụ đã lịm đi.
Tới lúc đó, bác sĩ mới thực hiện phẫu thuật đưa cháu bé ra ngoài.
Tuy nhiên lúc này cả mẹ và con đều đã tử vong.
Cơ quan công an huyện Trương Mỹ đang làm thủ tục với gia đình và bệnh viện để thực hiện khám nghiệm tử thi.
Sau hơn một ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt ba bị cáo trong vụ lập quỹ trái phép tại Ban Quản lý Dự án Lọc Hóa dầu Nghi Sơn.
Tòa đã tuyên phạt bị cáo Trần Khắc Hiệp, nguyên trưởng ban quản lý và Lê Xuân Hoàng, nguyên kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán cùng lĩnh 4 năm tù.
Nguyễn Mạnh Tấn, nguyên nhân viên phòng tài chính kế toán, lĩnh 2 năm tù về tội lập quỹ trái phép.
Ngoài án phạt tù, tòa còn tuyên buộc bị cáo Trần Khắc Hiệp phải bồi thường 10 tỷ đồng, bị cáo Hoàng bồi thường hơn 9,2 tỷ đồng cho PVN.
Bản án sơ thẩm nhận định hành vi của các bị cáo là rất nghiêm trọng.
Vi phạm các quy định về quản lý kinh tế gây thiệt hại cho nhà nước.
Trong đó bị cáo Trần Khắc Hiệp là người chỉ đạo trực tiếp ký 66 hợp đồng tiền gửi có kỳ hạn với MB Thanh Hóa.
Và 13 văn bản thỏa thuận gửi tiền với Ocean Bank Thanh Hóa nên bị cáo Hiệp giữ vai trò chính trong vụ án.
Bị cáo Lê Xuân Hoàng bị hội đồng xét xử đánh giá là đã có hành vi bàn bạc thống nhất với Trần Khắc Hiệp.
Sử dụng 1.550 tỷ đồng do công ty trách nhiệm hiệu hạn lọc hóa dầu Nghi Sơn thanh toán.
Và 50 tỷ đồng do PVN cấp để gửi có kỳ hạn lấy tổng số tiền lãi là hơn 19,2 tỷ đồng để sử dụng chi tiêu gây thiệt hại cho PVN.
Đối với bị cáo Nguyễn Mạnh Tấn, hội đồng xét xử xác định không được bàn bạc nhưng đã tiếp nhận ý chí từ cấp trên.
Trong việc thực hiện hành vi vi phạm.

Tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã mở.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt mức án 14 năm tù giam đối với bị cáo Nguyễn Văn Minh.
Sinh năm 1981, trú tại thị xã Bến Cát về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vợ bị cáo là Nguyễn Thị Hằng sinh năm 1992 với vai trò là đồng phạm lãnh án 13 năm tù giam với cùng tội danh trên.
Theo có trạng, hai vợ chồng Hằng và Minh cùng làm nghề môi giới bất động sản.
Từ tháng 3 đến tháng 7 năm 2018, hai đối tượng đã sử dụng bản phô tô giấy chứng nhận quyền sử dụng đất các thửa 227.
Mang tên bà Nguyễn Thị Hai, thửa 1351 mang tên ông Đinh Văn Thịnh để lừa bán cho nhiều nạn nhân.
Với thửa 227, vợ chồng Minh đã chiếm đoạt của vợ chồng anh Trịnh Văn Tý với số tiền là 2,7 tỷ đồng.
Với thửa 1351, vợ chồng Minh nói dối với 8 nạn nhân khác rằng đã mua lại và đang làm thủ tục tách thửa để họ tin và đặt cọc tiền đất.
Tổng số tiền vợ chồng Minh chiếm đoạt của 9 nạn nhân là 6,6 tỷ đồng.
Trước đó vào năm 2015, hai bị cáo mua một mảnh đất.
Tại phường Hòa Lợi, thị xã Bến Cát với giá 650 triệu đồng.
Sau đó bán hai căn kiosk trên mảnh đất này cho ông Trịnh Văn Hùng.
Tuy nhiên, sau khi bán cho ông Hùng, hai bị cáo tiếp tục bán hai căn kiosk này cho anh Lê Thế Phong để chiếm đoạt tiền.
Sau khi phát hiện mình bị lừa, các bị hại đã làm đơn tố cáo cho cơ quan công an.
Vào cuối năm 2019, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Minh để điều tra, còn Hằng được cho tại ngoại vì đang mang thai.
Còn tại Đắk Lắk, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng đã đưa các bị cáo Nguyễn Thị Thanh Vân, 30 tuổi.
Vũ Công Minh 56 tuổi, Lê Tiến Cảnh 64 tuổi, cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Ra xét xử phúc thẩm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án này còn có thêm hai bị cáo là Nguyễn Thị Hồng và Bùi Thị Thực.
Trước đó, ngày 24 tháng 7, Tòa án Nhân dân cấp sơ thẩm tỉnh Đắk Lắk đã đưa các bị cáo ra xét xử sơ thẩm.
Sau đó ba bị cáo Vân, Minh và Cảnh đã có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Theo nội dung vụ án, từ năm 2015 đến năm 2016, do biết nhiều người muốn xin cho con cháu của mình vào học.
Trong các trường công an mà không phải qua thi tuyển nên các bị cáo đã đưa thông tin nói rằng.
Mình quen biết có khả năng xin được vào học tại các trường công an để các bị hại tin tưởng.
Giao tiền xin đi học rồi chiếm đoạt.
Với thủ đoạn trên, các bị cáo đã chiếm đoạt gần 3 tỷ đồng của 14 bị hại.
Trong quá trình điều tra, Vân khai nhận các giấy tờ giả mạo như giấy báo nhập học.
Quyết định cử cán bộ chiến sĩ đi học đều nhận từ ông Y Tuyến Cơ Sơ.
Nguyên thượng tá, Phó trưởng phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Đắk Lắk.
Hiện đang chấp hành án trung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên, ông Y Tuyến vẫn không thừa nhận việc này, cũng không có cơ sở nào chứng minh.
Nên cơ quan điều tra không có cơ sở xử lý các bị cáo về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ của vụ án, hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã bác đơn kháng cáo của ba bị cáo.
Và tuyên y án cấp sơ thẩm Nguyễn Thị Thanh Vân 13 năm tù giam, Vũ Công Minh 8 năm tù giam.
Và Lê Tiến Cảnh 2 năm 6 tháng tù giam cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cao Bằng vừa tiếp nhận hồ sơ vụ án.
Và đối tượng có hành vi tổ chức đưa người xuất nhập cảnh trái phép.
Vào khoảng 18 h ngày 27 tháng 9.
Tại xóm Huyền Du, thị trấn Thanh Nhật, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Công an huyện Hạ Lăng chủ trì phối hợp với công an thị trấn Thanh Nhật, công an xã Thống Nhất.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Nông Văn Hưng sinh năm 1995.
Trú tại xóm Đồng Nhất, xã Thống Nhất, huyện Hạ Lan đang điều khiển xe mô tô.
Mang biển kiểm soát 11B 63354 chở theo hai công dân là Nguyễn Hồng Nhi.
trú tại xã Vĩnh Thành, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu và Thạch Thị Thu Thảo.
Trú tại xã Phú Mỹ, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng để vượt biên trái phép sang Trung Quốc.
Tại cơ quan điều tra, Hưng khai nhận do có nhu cầu sang Trung Quốc lao động làm thuê.
Nhi và Thảo đã liên hệ với Hưng đón tại Cao Bằng và đưa đến khu vực biên giới để sang Trung Quốc tìm việc làm.
Công an huyện Hạ Lan đã chuyển đối tượng và vụ việc đến cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh.
Để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, trong khi chưa có chế tài xử lý hình sự đối với hành vi mua bán.
Bào thai thì công tác tuyên truyền và nâng cao nhận thức cho người dân để nhận diện tội phạm.
Không tiếp tay cho các ổ nhóm buôn người mới đang thực sự là điều cần thiết nhất.
Và theo nhận định của các cơ quan điều tra, các đối tượng buôn bán bào thai sẽ không từ bất cứ thủ đoạn.
Tinh vi nào nhằm có thể lách luật và qua mặt lực lượng chức năng để trục lợi.
Những người phụ nữ mang thai này vừa bị công an bắt giữ trên đường sang Trung Quốc.
Dù có người đã mang thai tháng thứ 7, thứ 8, không đảm bảo sức khỏe, nhưng trong hồ sơ.
Vẫn ghi là đi xuất khẩu lao động tại nước ngoài.
Đưa ra cửa khẩu mà. Dạ, họ đi là đến khi họ vẫn làm đến khi sinh. Truy tìm về địa phương của những người phụ nữ này, phóng viên phát hiện tất cả hồ sơ đi xuất khẩu lao động trên đều là giả.
Trong thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh, Nghệ An có rất nhiều trường hợp làm giả hồ sơ đi xuất khẩu lao động.
nhưng một đối tượng đều là giả
Đích chính là để bán bào thai và hầu như việc này chính quyền địa phương không hề hay biết và cũng không cấp phép.
Bên cạnh đó, núp bóng dưới chiêu trò mang thai hộ, các đối tượng đã lợi dụng tổ chức các đường dây.
Để rụ rỗ phụ nữ mang thai trốn sang các nước như Trung Quốc, Campuchia với mục đích buôn bán bào thai.
Qua công tác nắm tình hình, công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã bắt giữ đối tượng Trang về tội mua bán bào thai.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Trang khai nhận.
Mỗi phụ nữ mang thai và sinh con thành công sẽ được trả số tiền từ 330 đến 350 triệu đồng.
Còn Trang sẽ nhận được số tiền là từ 20 đến 30 triệu đồng.
Ngoài các thủ đoạn trên, các đối tượng còn đưa các cặp vợ chồng sang biên giới mang thai, sinh con, bán và trở về.
Hoặc thông qua các hình thức môi giới hôn nhân với người nước ngoài.
Sau khi sinh con xong, để con lại cho nhà chồng và nhận số tiền bán con.
Có những lúc chúng tôi đấu tranh với đối tượng là đối tượng nhận rồi nhưng bị hại không về nên không xử lý được.
Không có căn cứ vì chỉ lời khai của bố mẹ thôi nên không có căn cứ xử lý.
Thứ hai là người đồng bào dân tộc thiểu số thì một số người thì không biết tiếng phổ thông.
Nên là nhiều khi là quá trình điều tra là chứng cứ là rất là khó khăn.
Theo nhận định của cơ quan chức năng.
Các đối tượng buôn bán bào thai sẽ không từ bất cứ thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt nào.
Nhằm có thể lách luật và qua mặt cơ quan chức năng để trục lợi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Thanh.
Sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Vũ.
Xã Minh Tân, huyện Phù Cử, tỉnh Hưng Yên.
Về hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hưng Yên.
Về hai tội danh lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Là đối tượng Phạm Thị Thu Hương, sinh năm 1980.
Hộ khẩu thường trú tại 174B, đường Điện Biên, phường Lê Lợi.
Thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Và đối tượng Nguyễn Văn Luân sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tần Tiến, xã Minh Tân, huyện Phù Cử, tỉnh Hưng Yên.
Bị công an huyện Phù Cử, tỉnh Hưng Yên ra quyết định truy nã.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.